Sáng ngày 26 tháng 2, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Chủ trì cuộc họp của hội đồng triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Cùng dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng.
Lãnh đạo các bộ ngành là thành viên của hội đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá phong trào thi đua ngày càng thiết thực, hiệu quả hơn.
Có nhiều đổi mới sáng tạo, từng bước khắc phục tính hình thức.
Các phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động tiếp tục được triển khai hiệu quả, đi vào chiều sâu.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế trong công tác thi đua khen thưởng năm 2015.
Một số phong trào thi đua khen thưởng chưa được thường xuyên, tiêu chí còn chung chung.
Vì vậy, chưa góp phần tác động tích cực đến thực hiện.
Nhiệm vụ chính trị, chuyên môn của cơ quan đơn vị. Việc tuyên truyền các phong trào thi đua.
Biểu dương nhân rộng điển hình tiên tiến, chủ yếu tập trung vào các đợt cao điểm.
Nhấn mạnh phương châm hành động 12 chữ năm 2019 của Chính phủ, Thủ tướng yêu cầu công tác thi đua khen thưởng.
Cần tập trung vào việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Để thiết thực kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Người.
Coi đây là nhiệm vụ rất quan trọng.
Các phong trào thi đua phải thiết thực, có tiêu chí rõ ràng.
Cụ thể, gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của cơ quan đơn vị.
Đi liền với đó là công tác đôn đốc kiểm tra, tổ chức phong trào thi đua ở cơ sở.
Tinh thần là kiên quyết, quyết liệt hơn, sáng tạo hơn, đạt kết quả cao hơn trong năm 2015.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc phát động thi đua thực hiện văn hóa công sở về tiêu chí.
Giao Bộ Nội vụ cùng Văn phòng Chính phủ hướng dẫn các tiêu chí để phát động.
Và đã nói là làm đến nơi đến chốn.
Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định 1847 về việc phê duyệt đề án.
Văn hóa công vụ, nhưng cần cụ thể hóa hơn để phát động dễ nhớ, dễ thực hiện.
Đạo đức công vụ là nói không với tiêu cực, nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Năng lực công tác, thực hiện văn hóa công tác để làm sao phục vụ nhân dân tốt hơn.
Bộ Nội vụ cần phối hợp cơ quan liên quan chủ động theo dõi, nắm bắt tình hình.
Để kịp thời có giải pháp bảo đảm hoạt động tôn vinh danh hiệu.
Và trao giải thưởng được chặt chẽ, không để xảy ra sai phạm tiêu cực.